Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, đa số người dân đều tuân thủ nghiêm theo quy định.
Tại các chợ, siêu thị cũng không có tình trạng tập trung đông người sau khi hàng quán đóng cửa.
Sau khi thực hiện cách ly giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các tuyến phố chính của thành phố Đà Nẵng vắng người qua lại, hàng quán mang về cũng dừng hoạt động.
Những chốt chặn kiểm soát được bố trí tại các tuyến đường huyết mạch giao giữa các phường quận.
Để nhắc nhở kiểm tra người dân khi ra đường.
Chỉ được ra khỏi nhà khi có giấy xác nhận hoặc thẻ đi chợ theo quy định. Một số trường hợp.
Công tác cũng như là cơ quan và trúng ngày nghỉ nên một số cái doanh nghiệp là không ký được cái giấy đi đường cho công nhân viên, nó ảnh hưởng rất là nhiều cho công tác là phòng chống dịch của các lực lượng chức năng. Nhưng mà qua đó thì các lực lượng chức năng, đặc biệt là các tổ trưởng và các đồng chí là cảnh sát giao thông, vậy cũng đã quán triệt và đã chỉ đạo sát sao trong.
Công tác kiểm tra và giám sát và nhắc nhở những trường hợp mà chưa có giấy.
Nhắc nhở và cũng hướng dẫn để cho họ chấp hành tốt trong những ngày tiếp theo.
Còn tại các chợ siêu thị.
Trên địa bàn thành phố, lượng người mua sắm vừa phải, đảm bảo giữ khoảng cách.
Và không có tình trạng mua hàng hóa tích trữ sau khi thành phố cho dừng tất cả hoạt động kinh doanh ăn uống.
Kể cả bán mang về.
Khi mà thực hiện cái chỉ thị mới thì ban quản lý đã triển khai.
Thực hiện thì chia cái tần suất bán hàng các ngành hàng thiết yếu.
Nhưng mà nhìn tổng quan chung thì hộ kinh doanh đi chợ cũng không có tăng đột biến.
Thì hộ kinh doanh, khách hàng họ cũng nhận thức được mức độ nguy hiểm của dịch bệnh.
Họ chấp hành và đi theo chợ theo đúng cái lịch của các phường đã gửi trên cho hộ từng hộ gia đình.
Thì họ có thể về cái thời gian đi chợ.
Và ban quản lý cũng đang triển khai thực hiện nghiêm cái vấn đề kiểm soát thẻ vào chợ.
Và vé chợ đúng theo ngày, đúng trên cái thẻ QR code.
Cũng vắng hơn ngày bình thường, vắng ngày bình thường khi chưa ra chỉ thị.
Mua chợ cũng thoải mái hơn.
Thì hàng hóa cũng đầy đủ, mình cũng.
Sợ là thiếu hàng hóa.
Ghi nhận trong ngày đầu thực hiện cách ly giãn cách xã hội toàn thành phố.
Đa số người dân chấp hành nghiêm theo quy định.
Một số trường hợp chưa có giấy đi đường do cơ quan chưa kịp cấp vào cuối tuần.
Nên thành phố thống nhất sử dụng giấy đi đường được xác nhận qua điện thoại.
Trong ngày hôm nay và ngày mai để tạo điều kiện cho người dân đảm bảo công việc.
Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam Vcom vừa có văn bản.
Gửi Thủ tướng Chính phủ kiến nghị duy trì hoạt động thương mại điện tử.
Phòng dịch covid mười chín.
Theo đó, VECOM kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động của đội ngũ giao hàng shipper.
Mặc dù hoạt động thương mại điện tử được thực hiện trên nền tảng công nghệ tiên tiến.
Nhưng với hàng hóa hữu hình không thể tách rời đội ngũ giao hàng.
Vecom cũng kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo theo hướng ưu tiên.
Ở mức độ cao cho đội ngũ shipper khi tiêm vaccine lần một và lần hai.
Văn bản cũng nêu lên việc tỷ lệ người mua và người bán trên cùng một quận huyện là không cao.
Hơn nữa, mỗi chuyến hàng giao hàng của shipper có thể có nhiều khách hàng.
Ở những địa điểm khác nhau.
Vecom cho rằng nhiều khi ở hai địa điểm ở hai quận liền kề lại gần hơn hai địa điểm cùng một quận.
Do đó, Vecom kiến nghị Thủ tướng giao Ủy ban nhân dân các địa phương.
Đặc biệt tp hcm và Hà Nội căn cứ vào tình hình thực tế để hỗ trợ shipper.
Gỡ bỏ những quy định như chỉ được hoạt động tại một quận huyện.
Nên hiện tại nhiều tỉnh thành phố trong cả nước đã phải thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Để thuận lợi cho việc mua sắm của người tiêu dùng, nhiều cửa hàng tiện lợi.
Cũng như những người bán lẻ lương thực thực phẩm đã chủ động thay đổi phương thức bán hàng.
Để hạn chế tình trạng tiếp xúc gần.
Trong đó, phương án lựa chọn và vận chuyển Pick and Ship không chỉ giúp người tiêu dùng.
Có thể tự lựa chọn được thực phẩm mình mong muốn.
Mà còn hạn chế được nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Hơn một tuần nay, cửa hàng thực phẩm của anh Hùng đã không.
Còn để khách trực tiếp vào lựa chọn đồ.
Thay vào đó, phía ngoài cửa hàng sẽ có một tấm biển ghi rõ tên các món đồ.
Để khách đứng ngoài có thể lựa chọn.
Bán hàng theo phương thức này thì cũng có một số khó khăn.
Cho cả phía người bán hàng cũng như là người mua hàng.
Người bán hàng thì sẽ mất nhiều thời gian hơn để cho việc chuẩn bị hàng.
Và giao đồ cho khách.
Còn người mua hàng thì sẽ khó có thể lựa chọn.
Không được nhìn trực tiếp hay là cầm nắm những sản phẩm.
Mà mình mua.
Điều quan trọng nhất cửa hàng mong muốn hướng tới.
Đấy là sự an toàn cho cả khách hàng và người bán hàng.
Cũng có một số bất tiện khi mà mình mua hàng theo hình thức như vậy.
Nhưng mà cái điều này cũng không quá là quan trọng.
Vì là cái việc quan trọng nhất đó là mình có thể hạn chế được.
Cái tiếp xúc để tránh cái lây lan cái dịch bệnh trong cái tình hình hiện nay.
Để thuận tiện cho các khách hàng muốn mua sắm online mà không cần ra khỏi nhà.
Cửa hàng cũng đã cập nhật danh sách.
Giá bán chi tiết từng mặt hàng lên nhóm Zalo và fanpage.
Sau đó người mua chỉ cần gửi tin nhắn hoặc gọi điện trực tiếp.
Nhân viên cửa hàng sẽ lên đơn và giao hàng tận nơi.
Có hai cách, cách thứ nhất là khách xuống mua hàng.
Thường thì phải đứng cửa ngoài cửa hàng.
Đối với nhân viên bên trong thì sẽ nhận các đơn của khách ở ngoài.
Khi đưa hàng thì phải cách xa 2 mét.
Còn phương thức thứ hai thì có khách giao hàng tận nhà.
Nhưng mà chỉ để trước cửa qua phương thức thanh toán chuyển khoản thôi ạ.
Tương tự, gia đình chị Duyên.
Cũng chọn cách giới thiệu sản phẩm và bán hàng trực tuyến qua mạng xã hội.
Để duy trì kinh doanh trong thời gian dịch bệnh.
Mọi giao dịch đều được thực hiện qua máy tính và các ứng dụng chuyển tiền online.
Do khách hàng đều sống chung trong tòa trung cư.
Nên chị Duyên cũng là người trực tiếp vận chuyển hàng cho khách.
Mình sẽ giao hàng đến, mình để ở trước cửa các căn hộ cho mọi người.
Xong mình sẽ chụp hóa đơn đã giao hàng cho mọi người.
Và gửi số tài khoản, mọi người sẽ chuyển khoản cho mình.
Với cái việc làm như vậy thì sẽ hạn chế là mọi người tránh tiếp xúc.
Phương thức lựa chọn và vận chuyển đang được xem là một hình thức mua sắm an toàn.
Trong mùa dịch, góp phần giúp cho việc tiêu thụ hàng hóa thuận lợi hơn.
Nhưng quan trọng nhất là hạn chế được việc người dân phải ra ngoài.
Hạn chế nguy cơ lây nhiễm COVID-19 do tiếp xúc gần.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Để khẩn trương thực hiện giảm giá điện, giảm tiền điện đợt 4.
Evn đang tập trung chỉ đạo, hướng dẫn các tổng công ty điện lực.
Các công ty điện lực, các trung tâm chăm sóc.
Khách hàng sớm giả soát, chuẩn bị và triển khai các công việc liên quan.
Theo ước tính sơ bộ, tổng số tiền giảm giá điện.
Giảm tiền điện của đợt 4 này là khoảng 2.500 tỷ đồng.
Ngày 31 tháng 7 năm 2021.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 83 nqcp.
Thống nhất phương án hỗ trợ giảm tiền điện, giảm giá điện đợt 4.
Cho khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Theo đó, với khách hàng sử dụng điện sinh hoạt.
Đối tượng hỗ trợ giảm tiền điện là khách hàng sử dụng điện.
Cho mục đích sinh hoạt tại các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Các quận huyện thành phố trực thuộc tỉnh, thành phố tại thời điểm.
Ngày 30 tháng 7 năm 2021.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Mức hỗ trợ giảm là 15% tiền điện trước thuế giá trị gia tăng VAT.
Trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng.
Sử dụng đến 200 kwh một tháng.
Giảm 10% tiền điện trước thuế vat.
Trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng sử dụng.
Trên 200 kW một giờ một tháng.
Thời gian hỗ trợ giảm tiền điện cho khách hàng sử dụng điện.
Là 2 tháng tại các kỳ hóa đơn tiền điện tháng 8.
Và kỳ hóa đơn tiền điện tháng 9 năm 2021.
Danh sách các địa phương được giảm tiền điện.
Do Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Cung cấp cho các đơn vị điện lực.
Hiện nay nhiều loại trái cây chủ lực có tính chất mùa vụ trên địa bàn.
Như tỉnh Đắk Lắc, như bơ, sầu riêng đang vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, đây cũng là vụ trái cây.
Sẽ gặp nhiều khó khăn khi dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Các ngành chức năng của địa phương đang triển khai nhiều giải pháp thiết thực.
Để đảm bảo tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Huyện Crong Park là địa phương có diện tích trồng sầu riêng lớn nhất tỉnh Đắk Lắk.
Với hơn 3.400 hectare, tổng sản lượng khoảng 40 tấn.
Chủ yếu bán cho các tỉnh phía Nam.
Nhưng hiện nay, hầu hết các tỉnh này đều thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ nên việc lưu thông, vận chuyển gặp rất nhiều khó khăn.
Do vậy, địa phương đã sớm tạo điều kiện thuận lợi giúp cho nông dân tiêu thụ được nông sản.
Và đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh các giải pháp tình thế đó, theo các ngành chức năng.
Giải pháp cơ bản nhất là phải kết nối từ khâu sản xuất đến tiêu thụ.
Và xây dựng được chuỗi giá trị nông sản.
Đây là giải pháp quan trọng để thích ứng với tình hình mới.
Và cũng là vấn đề trọng tâm của việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp hiện nay.
Chúng tôi cũng đã đề nghị với Ủy ban tỉnh có cái chỉ đạo chung như Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế.
Phải có cái sự thống nhất và có văn bản hướng dẫn về cái quy trình phòng chống dịch.
Và kết hợp với cái vấn đề thu mua, vận chuyển, tiêu thụ nông sản như thế nào.
Đảm bảo thuận lợi, vừa đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Và những cái quy định đấy phải được tuyên truyền phổ biến công khai.
Để người dân hiểu được và chấp hành, để doanh nghiệp tin tưởng, yên tâm.
Tiếp tục đến Đắk Lắk.
thế thì sở dụng của các ngành chức năng này là gì
Sở Công Thương của chúng tôi cũng đã cùng với các địa phương.
Làm việc với các đơn vị liên quan trong hệ thống phân phối.
Chúng tôi cũng đã trao đổi với Sở Giao thông và Vận tải.
Để có những phương án đảm bảo cho cái việc vận chuyển.
Nó không bị đứt gãy trong các cái tình huống của dịch.
Thời gian qua, mỗi khi tiêu thụ nông sản gặp khó khăn.
Thì lại rộ lên câu chuyện giải cứu.
Tuy nhiên, đây chỉ là những giải pháp tạm thời, hiệu quả không cao.
Nhất là trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín đang diễn biến phức tạp.
Do đó về lâu về dài, việc xây dựng được chuỗi sản xuất đến tiêu thụ.
Mới là biện pháp giúp nông dân yên tâm chăm lo sản xuất.
Không còn cảnh lo sợ khi nông sản đến mùa thu hoạch.
Lại không có người đến mua.
Tiếp tục chương trình là các tin tức an ninh kinh tế.
Sau một thời gian xác minh điều tra làm rõ.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Vừa ra thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam Vũ Đức Anh sinh năm.
Một nghìn chín trăm tám mươi hai, ở số nhà 19 phố Trần Quang Diệu, phường Ngọc Trạo.
Thành phố Thanh Hóa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong thời gian làm việc.
Tại phòng thu hồi nợ khách hàng cá nhân miền Bắc.
Ngân hàng VP Bank, Vũ Đức Anh đã làm quen và vay tiền.
Của nhiều người với lý do là để đảo nợ ngân hàng cho khách hàng.
Rồi chiếm đoạt gần 10 tỷ đồng của họ.
chỉ trong ba năm từ hai nghìn mười sáu đến hai nghìn mười tám
mười sáu đến hai nghìn mười chín.
Với lý do vay tiền để đảo nợ cho khách hàng.
Vũ Đức Anh đã làm quen và vay tiền của nhiều người.
Ở xã Quảng Thịnh, thành phố Thanh Hóa và phố Lê Hoàn.
Phường Ba Đình với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều ngày 1 tháng 8, công an phường Núi Sam.
Thành phố Châu Đốc, An Giang vừa phát hiện.
Một điểm tập kết thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thu giữ gần 3 bao thuốc lá nhập lậu.
Trước đó khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày.
Mùng 1 tháng 8, sau khi tiếp nhận tin báo.
Của quần chúng nhân dân, công an phường Núi Sam.
Phối hợp cùng tổ công tác liên ngành.
Chống buôn lậu của tỉnh tiến hành kiểm tra hành chính.
Nhà ông Võ Quang Trung, chú tại tổ 8.
khóm Vĩnh Tây 2, phường Núi Sam.
Qua kết quả điều tra phát hiện và thu giữ dưới nhà.
Dưới sàn nhà ông Tâm có cất giấu nhiều bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 2.990 bao thuốc lá nhập lậu.
Nhãn hiệu Hero và Z.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Xử lý theo quy định.